Lễ an táng di hài của Chủ tịch Fidel Castro cũng sắp được diễn ra tại nghĩa trang Santa Ifigenia.
Ở thành phố lịch sử Santiago de Cuba.
Theo ban tổ chức tang lễ nhà nước Cuba, lễ an táng di hài đồng chí Fidel Castro sẽ diễn ra vào 7 giờ sáng.
Ngày 4 tháng 12 năm 2016 theo giờ Cuba, tức 19 giờ ngày 4 tháng 12 năm 2016 theo giờ Việt Nam.
Đất nước Cuba đã hoàn tất những khâu cuối cùng cho lễ an táng lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Tro cốt của lãnh tụ Fidel Castro sẽ được chôn cất cạnh phần mộ của anh hùng cách mạng Jose Marti.
Thưa quý vị và các bạn, trong giờ phút xúc động này, là những người dân Việt Nam, chúng tôi một lần nữa xin chuyển đến lãnh đạo, nhân dân Cuba anh em.
Và đặc biệt là gia quyến của đồng chí Fidel Castro lời chia buồn chân thành và sâu sắc nhất.
Xin tiễn biệt Chủ tịch Fidel Castro.
Người anh em vô cùng thân thiết và quý mến đối với nhân dân Việt Nam, về nơi an nghỉ vĩnh hằng.